vừa đảm bảo phòng chống dịch vừa đảm bảo an ninh trật tự

Để lợi dụng dịch để chúng ta vi phạm pháp luật thì tôi nghĩ rằng là cái cách rồi cái quyết tâm của ngành công an khi chúng ta xử lý những việc như vậy là có hiệu quả rất là cao. Vâng, thưa ông, có thể thấy rằng với cái sự cố gắng như ông vừa phân tích, sự quyết tâm chính trị lớn của lực lượng công an thì chúng ta đã hoàn thành được hai cái nhiệm vụ kép, đó là vừa đảm bảo phòng chống dịch vừa đảm bảo an ninh trật tự. Vậy thì theo ông, với những cái đóng góp này thì góp phần như thế nào trong cái công tác mà phòng chống dịch, phục hồi kinh tế, phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong cả năm vừa qua? Trong thời gian qua, có thể nói là trong 2 năm qua thì chúng ta phải làm một cái nhiệm vụ mà có lẽ là cái thử thách rất lớn mà từ khi chúng ta sau thời kỳ chiến tranh đến nay và nó chưa có tiền lệ.
Và có thể nói là.
Những cái thử thách này nó cũng là.
Cái khó khăn này nó là cái phép thử cho cả hệ thống chính trị của chúng ta.
Trong đó thì đối với cả lực lượng công an.
Covid-19 thì nó gây ra một cái tác động có thể nói là.
Bây giờ cũng chưa thể đánh giá hết được.
Nhưng có thể nói rằng là đặt ra những cái hệ lụy rất lớn cho toàn xã hội.
Đặc biệt là nó tạo nên một cái.
Cái môi trường nó tạo ra một cái cơ hội để cho rất nhiều các tội phạm.
Cái cơ.
Hội để phát triển.
Gây ra những tác động rất lớn cho xã hội.
Và như vậy thì đặt ra cho cái sức ép cho ngành công an là ngành mũi nhọn trong cái việc.
Chịu trách nhiệm chính trong việc bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội.
Nhưng bên cạnh đó thì chúng ta còn làm công tác chống dịch.
Và tôi nghĩ rằng là trong thời gian qua.
Nhiệm vụ chống dịch đã được ngành công an, lực lượng công an, lực lượng quân đội thực hiện rất là tốt.
Và cái sự tham gia của lực lượng công an đối với công tác phòng chống dịch có thể nói là.
có thể nói là
Mang một tính chất rất quyết định.
Đặc biệt là trong cái lúc mà cam go.
Khi mà dịch bệnh nó diễn ra ở những thành phố lớn.
Rồi đang có xu hướng nó phát triển nữa.
Thì cái vai trò của lực lượng công an trong thời gian qua và tôi nghĩ là trong thời gian tới sẽ còn phải.
Sẽ đóng một cái vai trò rất là quan trọng trong công tác phòng chống dịch.
Như vậy thì giữa hai cái nhiệm vụ.
Vừa đóng góp vào phòng chống dịch.
Vừa bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Và một cái nhiệm vụ nữa.
Đó là vừa bảo đảm được cái niềm.
Cái an toàn cho xã hội.
Cho niềm tin của người dân đối với chế độ này.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Trong cái bối cảnh này.
Cái thử thách.
Rồi cái đòi hỏi đối với lực lượng công an sẽ rất là lớn.
Với cái phương châm là.
Trong quá trình điều hành.
Và vì cái mục tiêu là vì sự bình yên của nhân dân.
Vì hạnh phúc của người dân.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Ngành công an sẽ phát huy được những cái kết quả mà chúng ta đã đạt được trong cái năm vừa qua.
Và chúng ta sẽ.
Sẽ đối mặt với một cái.
Năm tới có nhiều khó khăn hơn.
nhưng tôi nghĩ là chúng ta sẽ thành công hơn
rồi rõ ràng là
Với phương châm như vậy.
Sự an dân vẫn là điều quan trọng nhất.
Để chúng ta có thể phục hồi và phát triển kinh tế.
Vậy thì theo ông.
Năm 2020 sẽ đặt ra những cái thách thức như thế nào đối với lực lượng công an?
Và cần phải có những cái biện pháp ra sao?
Để lực lượng công an tiếp tục hoàn thành cái nhiệm vụ của mình ạ?
Năm 2022 thì sắp tới rồi.
Và tôi nghĩ rằng là đến thời điểm này.
Chúng ta đã có những cái tổng kết.
những cái nhận định
Đánh giá.
Rút ra những bài kinh nghiệm của năm 2022.
Tôi thì tôi cho rằng là.
Trong bối cảnh này thì.
Mặc dù năm 2021 chúng ta có những cái chỉ tiêu chưa hoàn thành.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là cái niềm tin và cái cơ hội.
Cũng như là cái.
Cái nền tảng cũng như là cái nguồn lực của chúng ta cho năm 2025.
Thì chúng ta sẽ.
Hy vọng là chúng ta sẽ có nhiều cái thành tựu.
và có những cái phát triển hơn so với năm hai nghìn hai mươi một
Nói như vậy là chúng ta hoàn toàn có cơ sở để tin tưởng.
Tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng là năm 2022.
Thì có lẽ là khó khăn sẽ vẫn còn rất nhiều.
Vẫn còn rất nhiều bởi vì chúng ta.
Đang phải thực hiện những cái biện pháp.
Chưa có trong tiền lệ.
Để khôi phục phát triển kinh tế.
Ổn định đời sống người dân.
Và đặc biệt là cái tác động của dịch bệnh Covid.
Nó sẽ còn cái dư âm.
Kéo cho.
không chỉ năm hai nghìn hai mươi hai
Mà tôi nghĩ sẽ còn thời gian tiếp theo.
Tuy nhiên thì tình hình bối cảnh.
Nó cho chúng ta.
Trong cái khó nó lại có đưa ra.
Chúng ta nhiều cơ hội.
Và nó cũng là vừa là thử thách nhưng vừa là cơ hội.
Thì tôi nghĩ rằng năm 2022.
Riêng đối với.
Lĩnh vực an ninh trật tự an toàn xã hội.
Thì tôi nghĩ rằng cũng sẽ vẫn còn rất nhiều.
Các cái thử thách.
Bởi vì khó khăn thì nó sẽ tạo ra rất nhiều.
Các cái nguy cơ.
Đặc biệt là.
Khi chúng ta.
Phải đối mặt với những khó khăn về kinh tế.
Thì nó cũng là cái môi trường để cho rất nhiều tội phạm phát triển.
Đặc biệt là các tội phạm về kinh tế.
Rồi các tội phạm liên quan đến phòng chống dịch.
Rồi những tội phạm liên quan đến công nghệ cao.
Đấy, và đặc biệt là.
như năm hai nghìn hai mươi một
Chúng ta đã kéo giảm được rất nhiều các cái chỉ tiêu.
Tuy nhiên thì cái tính chất phức tạp.
Của những cái loại tội phạm thì nó lại tăng lên.
Vâng, rõ ràng là thách thức thì rất là nhiều.
Nhưng chúng ta vẫn có nhiều thời cơ.
Và quan trọng nhất là lực lượng công an.
Cần có cái sự ủng hộ chung tay.
Của tất cả các bộ ngành và nhân dân.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn đồng chí.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.